Những cựu tù từng bị giam cầm, bị tra tấn dã man tại nhà tù Phú Quốc, sau 45 năm.
Nhưng họ vẫn nhận ra nhau, tay bắt, mặt mừng.
Trở lại Phú Quốc lần này có 1.200 cựu tù đến từ 46 tỉnh thành của cả nước.
Mỗi người có một vùng quê, một hoàn cảnh sống khác nhau.
Nhưng tất cả đều có chung một mong ước là được trở lại Phú Quốc để gặp gỡ, tri ân đồng đội của mình.
Dự lễ kỷ niệm 45 năm ngày chiến thắng trở về hôm nay.
Đây là một tri ân mà chúng tôi cảm thấy vô cùng xúc động.
Thấy được Đảng, Nhà nước và nhân dân quan tâm, luôn quan tâm đến những người có công.
Trong đó có những chiến sĩ cách mạng bị bắt tù đầy chúng tôi.
Bị bắt tại Phú Quốc và các nhà tù khác trên miền Nam.
Đến lần này kỷ niệm 45 năm ngày chiến thắng trở về.
Thì đoàn Thái Bình chúng tôi là có 24 đại biểu được Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh cho đi.
Thì chúng tôi thấy vô cùng cảm động.
Trở lại Phú Quốc để tham dự buổi lễ tri ân đồng đội.
Còn nằm lại nghĩa trang liệt sĩ nơi đây.
Có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch nước.
Người từng bị giam cầm tại nhà tù Phú Quốc.
Cùng lãnh đạo tỉnh ủy Kiên Giang.
Và hơn 1.200 chiến sĩ cách mạng từng bị giam cầm tại trại giam Phú Quốc.
Sự kiện long trọng này nói lên tình cảm sâu nặng của cả một thế hệ chiến sĩ cách mạng.
Đã chiến đấu, hy sinh một phần xương máu cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Chiến tranh đã đi qua.
Mỗi người có một cuộc sống của riêng mình.
Có người sống đầy đủ viên mãn.
Nhưng không ít người, cuộc sống còn khó khăn.
Nhưng cho dù ở vị trí nào, dù công việc nào.
Các cựu tù Phú Quốc vẫn hoàn thành nhiệm vụ.
Và sống có trách nhiệm.
Một thế hệ vàng của lịch sử.
Đã làm tròn bổn phận của mình trước vận mệnh dân tộc.
Năm đã qua đi.
Trở lại di tích trại giam Phú Quốc.
Các cựu tù không thể quên kỷ niệm của một thời đấu tranh bất khuất.
Giữ vững khí tiết của người cộng sản.
Để mà chọn lựa được những đồng chí có đầy đủ điều kiện để có thể đi được.
Thì cũng là một cái điều kiện mà chúng tôi cần phải cân nhắc.
Thế nhưng mà tâm nguyện của anh em.
Thì ai cũng muốn được trở lại cái nơi này.
Một lần, bây giờ được trở lại cái nơi đó.
Cũng là một cái nơi mà để xem lại cái sự thay đổi.
Nhưng đồng thời cũng là cái nơi để mà an ủi.
Để mà động viên anh em chúng tôi.
Về tiếp tục phát huy cái truyền thống.
Kiên trung bất khuất của chúng tôi.
Trong cái thời gian bị bắt tù đày.
Để tiếp tục cống hiến nữa cho gia đình.
Cho xã hội và cho nhân dân.
Đến nay, toàn bộ khu di tích nhà tù Phú Quốc.
Đã được bảo tồn và phục dựng lại.
Tại đây có đến 40 cán bộ.
Chiến sĩ quân giải phóng đã bị Mỹ, ngụy giam cầm và tra tấn.
Chỉ đến khi Hiệp định Paris về chấm dứt chiến tranh.
Lập lại hòa bình ở Việt Nam được ký kết vào năm 1973.
Họ mới được trả tự do.
Ngay sau cánh cổng trại giam này.
Là khu chuồng cọp dây thép gai.
Những tù dân bị giam tại đây.
Phải chịu đựng nắng nóng như thiêu đốt.
Trên nền cát ban ngày.
Và chịu sự lạnh lẽo của sương giá vào ban đêm.
Hầu hết những người bị giam cầm.
Ở nhà tù Phú Quốc.
Đều đã nếm trải những ngày tháng bị đọa đầy.
Bị tra tấn, bị bỏ đói.
Trong các chuồng cọp dây thép gai như thế này.
nếu ban đêm thì trên là lạnh

Mỗi lần trở lại đây.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Lại vào thăm những nơi mình từng bị giam giữ năm xưa.
Có thể nói.
Nhà tù Phú Quốc là nơi thử thách khốc liệt nhất.
Đối với lòng trung kiên của người chiến sĩ cộng sản.
Là nơi thể hiện sức sống mãnh liệt của tổ chức Đảng.

Đây còn là nơi nuôi dưỡng, rèn luyện ý chí cách mạng.
Là nơi chia sẻ, động viên giữa bạn tù.
Sau các trận tra tấn dã man của kẻ địch.
Giúp họ vượt qua nỗi đau về thể xác.
Tội ác tột cùng của nhà tù Phú Quốc vẫn còn đây.
Từ những dụng cụ tra tấn hiện đại nhất.
Đến những hình thức tra tấn dã man thời Trung Cổ.
Từ tra tấn bằng trích điện.
Đến dùng gậy đập gãy răng người tù.
Từ dùng kìm rút móng chân.
Đến dùng que sắt nung đỏ.
Xuyên vào bắp chân, bắp đùi.
Từ hình thức cho tù nhân ngồi trên đống lửa.
Hay dìm vào chảo nước sôi.
Thậm chí đóng đinh vào chân, tay.
Vào đầu tù nhân cho đến chết.
Các hình thức tra tấn tàn ác.
Đã cướp đi mạng sống của hơn 4.000 chiến sĩ cách mạng.
Tại nhà tù Phú Quốc.
Thời Mỹ Ngụy.
Mà không phải ở đây lúc đầu tiên là ở cái khu A2.
แค่ครูอาร์มเหรอ
Sau nó mới chuyện gì đây?
Nó nói mình là tổ chức đấu tranh đồ.
Nó bắt mình về đây đánh đập như vậy đó.
Đánh đập dã man như thế.
Mà không phải là lúc vô mà làm gì liền đâu.
Nó phải để đó rồi nó mới nhốt ở ngoài chuồng kẽm đó.
Nó nhốt chuồng kẽm hàng 1-2 tuần.
Nó đang điều tra, mưa gió gì cũng ở ngoài đó hết.
Chừng nào mình không được nữa.
Thì bắt đầu nó mới đem vô cái.
Vô trong cái hầm bự đó, cái hầm chuồng của.
Có cái hầm sắt đó.
Để cũng cả tuần, một hai tuần nữa điều tra.
Đến cuối cùng điều tra mình không khai nữa.
Thì nó mới đem cho vô đây ở.
Những hình tượng phục dựng lại như thế này.
Đã miêu tả được phần nào.
Các thủ đoạn tra tấn của nhà tù Phú Quốc.
Càng tàn bạo.
Thì các chiến sĩ cộng sản càng quyết tâm phản kháng.
Đấu tranh mạnh mẽ với nhiều hình thức khác nhau.
Như tuyệt thực.
để đấu tranh với chế độ hà khắc.
Luôn bỏ đói người tù.
hoặc tự rạch bụng để đấu tranh với các hình thức tra tấn dã man.
Như cho tù nhân vào thùng nước.
Rồi dùng búa gõ bên ngoài.
Các chi bộ đảng trong trại giam.
Còn tổ chức các cuộc vượt ngục.
bằng cách đào hầm bằng những chiếc thỉa ăn cơm.
Ngay trên sàn ngủ.
Và đào thông hàng chục mét ra bên ngoài.
Có một số cuộc vượt ngục Phú Quốc.
Đã trở thành huyền thoại.
Cái bọn ác ôn cai ngục của trại giam Điều Hành này.
Nó đưa vào là thủ tiêu.
Nhưng mà nó chỉ nói là thủ tiêu thôi.
Nhưng mà không nói thủ tiêu.
Nó chỉ thông tin mình thủ tiêu.
Nói chung từ cái chỗ.
Nắm được cái thông tin thủ tiêu này.
Thì đảng ủy nhà Lao mới bắt đầu là.
Đấu tranh với địch.
Tổ chức ban đầu, tổ chức đấu tranh là dân sinh, dân chủ.
Nhưng đến không được thì phải tuyệt thực.
Mà tuyệt thực không được phải mổ bụng.
Lập một yêu sách.
Nhưng mà địch đâu có nhượng bộ.
Có nghĩa như vậy là đó là cái thủ đoạn bí mật.
Để nó bắt anh em mình nó thủ tiêu.
Trại giam tù binh Cộng sản Việt Nam.
Tại Phú Quốc được Mỹ ngụy xây dựng lại.
Trên nền của nhà lao cây dừa.
Từ thời Pháp để lại.
Trại giam trải rộng trên diện tích hàng chục hectare.
Gồm 12 khu biệt giam khác nhau.
Đây là khu biệt giam B2.
Khu biệt giam này được tỉnh Kiên Giang cho xây dựng lại.
Và trở thành di tích lịch sử quốc gia.
Ngày nay, nơi đây trở thành.
Một địa chỉ du lịch đầy xúc động.
Nhiều du khách quốc tế tới thăm.
Và cảm nhận được sự tàn khốc của cuộc chiến tranh xâm lược.
Mà người dân Việt Nam phải chịu đựng.

Nhưng mà đầu tiên nó đưa tôi về khu.
Sau đấy là một tháng sau.
Đưa tôi sang cái khu biệt.
Biệt lập riêng là anh em thương binh.
Bị
đó là khu b chín
Người ấy là ở cái khu.
B9 ở khu dưới này.
Tức là khu D9 xong đến khu 10.

Thì mỗi một lần đấu tranh.
Thì là một lần là nó sẽ đàn áp.
Mà đấu tranh như vậy.
Thì phải cần đến những đồng chí.
Tức là đã được tổ chức.
Cho vào kết nạp vào hoạt động, mình phải đầu tàu gương mẫu.
Ông Nguyễn Văn Đồ từng bị giam cầm ở đây.
Trong những năm kháng chiến chống Mỹ.
Ông Đồ quê ở Hải Dương.
Năm 1966 đi bộ đội.
Vào Nam chiến đấu.
Đến năm 1968.
Ông bị địch bắt.
Và đưa ra giam cầm tại nhà tù Phú Quốc.
Sau một lần đấu tranh với cai ngục.
Ông bị đưa ra tòa án binh.
Của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa.
Ông bị kết án trung thân.
Nhưng sau đó, ông đã vượt ngục.
Có ba người cùng vượt ngục với ông.
Đã trốn thoát.
Riêng ông bị bắt và bị Mỹ ngụy đưa ra giam giữ.
Tại nhà tù Côn Đảo.
Đến năm 1973.
Sau Hiệp định Paris.
Ông được trả tự do.
Dù phải trải qua hai nhà lao khét tiếng.
Ở Phú Quốc.
vào nam chiến đấu
Đảo.
Nhưng ông Đồ vẫn may mắn sống sót và trở về.
Trong khi không ít đồng đội của ông.
Vĩnh viễn nằm lại nghĩa trang liệt sĩ nơi đây.
Từ trại giam B2.
Các cựu tù Phú Quốc.
Lại lên xe tìm đến những nơi đồng đội của mình.
Đã hy sinh.
Hầu hết những con đường đều đã được đầu tư xây mới.
Có rất nhiều dự án.
Cho một thời kỳ phát triển đột phá của Phú Quốc.
Trong tương lai.
Sẽ có những đổi thay nhanh chóng trên hòn đảo này.
Trong những năm tới.
Nhưng dù đổi thay như thế nào.
Thì mối quan tâm của các cựu tù Phú Quốc.
Chỉ hướng đến một nấm mồ tập thể.
Đã chôn sống 500 đồng đội của mình.
Tượng đài nắm đấm.
Chính là di tích về tội ác Mỹ, Ngụy.
Đây chính là hố chôn người tập thể năm xưa.
Nay được xây dựng thành tượng đài.
Trong số 4.000 chiến sĩ hy sinh.
Tại nhà tù Phú Quốc.
Vẫn còn nhiều người.
Cho đến nay vẫn chưa tìm thấy hải cốt.
Phần lớn những người không tìm thấy hài cốt.
Là những người tù cộng sản.
Bị địch lén lút đưa đi thủ tiêu.
Và chôn sống ở các cánh rừng hoang vu.
Tượng đài nắm đấm.
Là một trong những hố chôn người tập thể như vậy.
Những hố chôn người là bằng chứng.
Về tội ác tàn bạo của địch.
Tại nhà tù Phú Quốc.
Như đánh đập.
Nhốt chuồng cọp.
Kể cả cái Việt Nam 2.
Mà khi đã đưa vào.
Việt Dâm 2 thì bỏ đói.
Đồng thời là.
Nào là đóng đinh.
Rồi dùng mọi cực hình.
Sau đó địch còn nhiều cái âm mưu nữa.
Là có nghĩa là bắt ban đêm.
Đi thủ tiêu.
Thực tế như hố chôn nấm nấm ở đây.
Thì sau này.
Nhờ những cái.
Số mà cái chế độ của.
Ngụy quân cũ.
Nó phát hiện lại.
Chứ cái hố chôn nắm đấm.
Hoàn toàn sau này giải phóng là ta không biết.
Về hình thức là.
Nó bắt là bắt cóc ban đêm.
Nó thủ tiêu là chôn sống.
Rồi đóng đinh vào khuỷu tay của nhân dân.
Nhưng mà trong thủ tiêu và chôn sống đó thì nói chung là.
Là hết sức là bí mật.
Bỏ người vào chảo nước sôi.
Đóng đinh vào đầu cho đến chết.
Và đưa hàng trăm người trở đi chôn sống vào ban đêm.
Để tránh bị lên án.
Là những tội ác chưa từng có trong lịch sử.
Nhờ vào sự khai báo của một số lính ngụy.
Chúng ta mới phát hiện.

Mới nhận thấy hầu hết những người chết.
Chỉ mặc mỗi chiếc quần lót.
Nửa đêm, họ bị đẩy lên xe khi đang ngủ.
Không biết đi đâu cho đến khi bị chôn sống.
Từ tượng đài nắm đấm.
Chúng tôi theo đoàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Vào một cánh rừng lá thấp.
Cuộc tìm kiếm đồng đội không rõ tên tuổi.
Làm các cựu tù xúc động.
Nửa thế kỷ trôi qua.
Nhiều liệt sĩ vẫn chưa tìm thấy hài cốt.
Có thêm hai hố chôn người mới tìm thấy.
Tại cánh rừng này.
Trong số 4.000 chiến sĩ đã hy sinh.
Thì vẫn còn 1.000 người chưa tìm thấy hải cốt.
Các anh sống bất khuất.
Chết linh thiêng.
Đồng đội của các anh mong muốn sẽ tìm thấy nơi các anh hy sinh.
Để có thể thắp nén hương.
Và dâng chút lễ vật.
Tri ân các liệt sĩ.
Sau khi có những cái thông điệp.
Tâm linh như vậy thì bắt đầu.
Đội K92 bắt đầu đi vào trong cái khu vực này.
Là tìm kiếm khai quật.
Ngôi mộ đầu tiên á.
Là 513 hài cốt.
ngôi mộ thứ hai là năm trăm linh tám hải cốt
508 hài cốt.
Ngôi mộ thứ ba là 60.
sáu mươi gần một trăm linh hải cốt
Ngọn thứ tư là 40, gần 45 hài cốt.
Thế thì trong quá trình khai quật như vậy.
Thì cô Năm Nghĩa.
Khô khai quật cái ngôi mộ 513 đầu.
Đồng chí đó thì cô Năm Nghĩa là khai quật.
Được 3 lớp.
Thì tới lớp thứ tư là lớp đá hộc đè lên.
Thì các đồng chí ở đội K trên 2.
Nói rằng cô Năm ơi, sao bây giờ?
Thấy đá nhiều quá.
Thế bây giờ là ông mới còn ông cũng đang bảo.
Ở dưới này còn rất nhiều anh em.
Rất nhiều các anh.
Thế nên các cháu chịu khó.
Móc hết cái lớp đá này lên.
Để khoa học tiếp nữa.
Thì sau khi móc hết lớp đá lên.
Thì tới 6 lớp đa.
Lớp lớp hài cốt nữa.
Như vậy ngôi mộ đó là sâu là 7 mét.
Khai quật được 513 hài cốt.
Thế để trong quá trình khai quật thì.
Thì chúng ta khai quật được gần.
2.350, 2.400 hài cốt đưa về nghĩa trang Dương Đông.
Thì so sánh với con số mà chúng ta đã nắm được.
Là hơn 4.000 hài cốt liệt sĩ.
Thì chúng ta mới khai quật được gần 3.000.
Hiện nay còn hơn 1.000 nữa.
Ban liên lạc Tù binh Việt Nam.
các đồng chí trong thường trực
Cũng luôn luôn quan tâm đến cái việc này.
Luôn luôn để đạt ý kiến.
Với lại các người cơ quan có chức năng.
Để tiếp tục tìm kiếm hài cốt liệt sĩ.
Đưa về nghĩa trang.
Một hố chôn người khi khai quật.
Chỉ còn là một màu trắng.
Ở những nơi có xương cốt.
Tất cả đã tan vào đất.
Hòa vào với cỏ cây.
Một hố trôn chưa thành mộ chí.
Khi khai quật lên.
Chỉ còn một số vật dụng cá nhân mang theo.
Cái có tên, cái không tên.
Lễ vật cho các anh cũng chưa có nơi để.
Một nén hương cầu nguyện.
Cho linh hồn đồng đội.
Cũng không dám để cháy hết tuần hương.
Vì sợ sẽ làm cháy rừng.
Một con gà và mấy đĩa xôi.
Đặt trên miệng hố.
Mộ chí của các liệt sĩ còn vơi lắm.
Nhưng tấm lòng của những người đồng đội với các anh.
Thì đầy như biển cả.
Một người phụ nữ khóc thầm sau lùm cây.
Chị thương cho những linh hồn phiêu bạt.
Chưa có nơi trú ngụ.
Hôm nay thì chúng ta chỉ là tưởng nhớ đồng đội.
Và thắp cho đồng đội được lên nhang thôi.
Nhưng ta muốn mãi.
Mãi về đời sau.
Để các cháu lớp sau.
Đời sau nữa.
Đến đây nó đã thấy được.
Cái vị trí và nó ghi sâu vào.
Cái tâm ức của các cháu đời sau này.
Các đồng chí chúng ta cũng là những người.
Mà rất may mắn.
Bây giờ quay về đây để thắp cho đồng đội của mình.
Một nén nhang tưởng nhớ đến đồng đội.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Để đề đạt với nhà nước làm một cái nơi.
Để mà tưởng niệm về cho đời sau.
Thì có thể là ta còn phải chờ.
Xin ý kiến cấp trên nhưng mà trước mắt.
Tôi đề nghị với các đồng chí là ta nên làm.
Một cái bia.
Đặt ở cái vị trí mà.
Là nó chôn tập thể này.
Để tưởng nhớ các đồng chí đấy.
Chứ không ít nữa là cây nó đầy lên.
Đất nó lấp mất hố đi.
Lúc ta không xác định ra cái hố mà các đồng chí ta nằm.
Chiến tranh qua đi.
Những chiến sĩ cộng sản bị giam cầm.
Tại nhà tù Phú Quốc đã được trả tự do.
Một số người xin ở lại.
Để xây dựng hòn đảo này.
Và mong ước Phú Quốc trở nên giàu có.
Hồ tiêu Phú Quốc là một thương hiệu nổi tiếng.
Trong và ngoài nước.
Trong những năm gần đây.
Nhiều nhà đầu tư cũng như người dân ở nhiều nơi.
đã tìm đến đây để đầu tư sinh sống.
Vì vậy Phú Quốc trở nên sôi động hơn.
Mà mỗi lần ra.
Thì tôi thấy rằng.
Đảo Phú Quốc.
Thay da đổi thịt từng ngày từng giờ.
Thì chúng tôi thấy.
Vô cùng cảm động và xúc động.
Thấy rằng sự thay đổi của.
Như vậy là.
Phát triển chúng ta không tưởng tượng được. Trên công viên nghĩa trang rộng lớn này, hơn 4.000 chiến sĩ đã yên nghỉ vĩnh hằng giữa biển xanh và bầu.